Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù gặp nhiều thách thức trong cạnh tranh từ các thị trường như Trung Quốc, Myanmar hay Campuchia.
Thế nhưng năm nay, ngành dệt may Việt Nam vẫn đặt mục tiêu cao, đạt mức tăng trưởng 34 tỷ đô la Mỹ, tức là tăng 10% so với năm 2017.
Liệu mục tiêu này có khả thi và làm thế nào để chúng ta thực hiện được mục tiêu đó?
Đây sẽ là những vấn đề mà chúng tôi đưa ra câu giải đáp trong chương trình ngày hôm nay cùng với sự tham dự của chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh.
Xin chào ông và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Xuất khẩu dệt may đã đi được hơn nửa chặng đường của kế hoạch năm 2018.
Theo đánh giá của Hiệp hội Dệt may Việt Nam, thì kết quả xuất khẩu trong 6 tháng đầu năm tiếp tục diễn biến tích cực.
Với các đơn hàng đã có đến cuối năm và khả năng nội địa hóa nguyên liệu trong nước cũng đã tăng lên.

Khai thác các FTA là một trong những đòn bẩy để phát triển dệt may.
Thế nhưng, nguyên liệu vải và sợi vẫn được nhìn nhận là nút thắt cổ chai hiện nay của ngành dệt may.
Khi vẫn phải nhập khẩu khoảng 80% nguyên phụ liệu.
Xét trong bối cảnh hội nhập thì đây là thách thức lớn cho doanh nghiệp Việt Nam.
Bởi đa số doanh nghiệp là gia công xuất khẩu nhỏ và vừa.
Đại bộ phận các doanh nghiệp dệt may của Việt Nam là vừa và nhỏ.
Thì họ phần lớn họ làm gia công.
Thì cái tỷ lệ gọi là giá trị gia tăng nó cũng chưa có cao.
Và chúng tôi đang tìm mọi cách để hỗ trợ những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để cái giá trị gia tăng nó cao hơn.
Còn hiện tại mình làm gia công thì cái giá trị gia tăng nó thấp.
cúng tạo hiệp hội dệt may việt nam
Cũng theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Thì nhu cầu thế giới về dệt may từ nay đến cuối năm tăng nhẹ từ 1 đến 2%.
Thế nhưng, nếu doanh nghiệp Việt Nam không quyết liệt, đổi mới.
Để tiến sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Thì sẽ khó tăng trưởng bền vững.
Khi mà các quốc gia xuất khẩu dệt may khác.
Đều đang có phản ứng để tăng trưởng.
Và giữ thị phần trong ngành hàng này.
bằng cách đưa ra những rào cản thương mại.
Còn tại thị trường trong nước.
Các sản phẩm dệt may hiện phải đối diện thường xuyên với nạn hàng giả, hàng nhái.
Do đó cần phải xây dựng.
Phát triển tài sản trí tuệ của ngành này.
Bởi đối với hàng hóa thời trang.
Thương hiệu là yếu tố quyết định doanh số.
Cũng như mức độ hiệu quả trong sản xuất kinh doanh.
Thì đối với ngành thời trang và dệt may của thế giới.
Thì hiệu quả lại chủ yếu đến từ thương hiệu.
Sở hữu trí tuệ, các mẫu mã thiết kế.
Cũng như là hệ thống phân phối.
Cho nên là việc tiếp tục nâng cấp ngành dệt may Việt Nam.
Lên một bậc thang cao hơn trong chuỗi giá trị của ngành dệt may thế giới.
Chính là việc xây dựng các thương hiệu của mình.
Và có cái sở hữu trí tuệ một cách phù hợp pháp luật.
Không những chỉ ở trong nước mà cả trên thị trường quốc tế.
Để bảo vệ mình và định hướng trong dài hạn.
Là sẽ có được những hiệu quả kinh tế.
Từ các cái tài sản sở hữu trí tuệ, các tài sản vô hình này.
Để đạt được mục tiêu tăng trưởng 10%.
Thì ngành dệt may sẽ phải có nhiều giải pháp hơn nữa.
Để thực hiện trong thời gian tới.
Thưa ông Vũ Đình Ánh, 10%
Là con số mục tiêu cho phát triển tăng trưởng của ngành dệt may.
trong năm hai nghìn mười tám
Theo ông thì liệu đây có phải là một con số khả thi với chúng ta hay không?
Tôi cho rằng cái việc mà chúng ta đặt cái mục tiêu tăng trưởng 10%.
Về cái kim ngạch xuất khẩu ngành dệt may trong năm hai nghìn.
Thì cũng đã dựa trên những cái căn cứ đánh giá.
Kể cả từ phía thị trường quốc tế.
Cũng như cái khả năng, cái năng lực về sản xuất.
Cũng như là năng lực về xuất khẩu của các cái doanh nghiệp Việt Nam của chúng ta.
Và trong thực tế thì năm.
Năm 2017, cái kim ngạch xuất khẩu dệt may chúng ta cũng đã tăng được trên 10%.
con số chính xác là khoảng mười hai mươi ba
Và thực tế trong 6 tháng đầu của năm 2018 vừa qua.
Thì cái xuất khẩu dệt may chúng ta thậm chí còn tăng được tới 14.
Đạt mức trên 16 tỷ đô la Mỹ.
Và với cái quy luật bình thường.
Thì thường là những cái tháng cuối năm.
Những cái quý 3, quý 4.
Thì cái kim ngạch xuất khẩu của ngành dệt may.
Sẽ tăng cao hơn hẳn so với cái nửa đầu năm.
Và như vậy thì căn cứ vào cái thực tế mà chúng ta đã thực hiện.
Thì tôi cho rằng đó là mục tiêu có thể nói là hoàn toàn khả thi.
Và một số cơ quan chức năng.
Cũng như là doanh nghiệp dệt may và hiệp hội dệt may.
Còn cho rằng với cái tiến trình như thế này.
Thì chúng ta có thể thậm chí đạt được mức là 35 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu dệt may trong năm 2018.
Ngoài ra thì chúng ta cũng phải lưu ý.
Một số điểm khi liên quan đến cái thị trường thế giới.
Thì tôi cho rằng là mặc dù có một số các cái biến động.
Có thể nói là rất là bất thường trong cái thời gian gần đây.
Tuy nhiên, cái triển vọng của xuất khẩu dệt may của Việt Nam.
Cũng vẫn có những cái điểm thuận lợi nhất định.
Và do đó thì có thể khẳng định là cái mục tiêu 10.
Hoàn toàn khả thi và có thể đạt được.
Hơn 20 năm nay thì ngành dệt may tăng trưởng là nhờ khai thác các FTA.
Hiện nay thì các FTA nào đang được khai thác tốt?
Để làm đòn bẩy phát triển của ngành ạ?
Có thể nói là ngành dệt may của chúng ta.
Thì là một trong những cái ngành mà được hưởng lợi nhiều nhất.
Từ cái việc là chúng ta mở cửa hội nhập.
Cũng như là ký các cái hiệp định thương mại tự do FTA.
Và Việt Nam cũng là một trong những nước dẫn đầu trên thế giới.
Về việc là mở cửa thị trường và ký hàng loạt các cái FTA khác nhau.
Và thực tế thì cũng đã chứng minh.
Là các cái FTA mà chúng ta đã và sẽ ký trong cái thời gian tới.
Thì đều có cái.
những cái điểm mà có thể nói là rất là thuận lợi.
Cho cái việc là phát triển cái ngành dệt may nói chung.
Cũng như là cái việc xuất khẩu các cái sản phẩm dệt may của Việt Nam nói riêng.
Thị trường Mỹ, thị trường EU hay thị trường Hàn Quốc.
Thậm chí là gần đây là kể cả thị trường Trung Quốc.
Và một phần liên quan đến thị trường Nhật Bản, thị trường ASEAN chẳng hạn.
Đây là những thị trường chủ chốt và thậm chí là thị phần của Việt Nam.
Trong cái thời gian qua cũng không ngừng được mở rộng.
Thì đó có thể khẳng định là cái kết quả tất yếu của việc.
Chúng ta đã ký được các cái hiệp định thương mại tự do với những cái thị trường chiến lược này.
Tới đây có hai cái hiệp định thương mại tự do mà tôi đánh giá.
Là cũng sẽ tác động rất là tích cực đến cái ngành dệt may của chúng ta.
Mà hiện nay chúng ta cũng đang xúc tiến để có thể là ký kết các cái hiệp định thương mại tự do đa phương này.
Thứ nhất là CPTPP.
Ở đây thì chúng ta có thể mở rộng thêm các cái thị trường mà hiện nay chúng ta chưa có cái hiệp định thương mại tự do.
Ví dụ như là với trường hợp của Canada, Mexico hay là thị trường của Australia.
Thì đó là những cái triển vọng mới cho cái ngành dệt may của Việt Nam.
Khi mà chúng ta ký cái CPTPP tới đây.
Một cái hiệp định thương mại tự do thứ hai nữa mà chúng ta cũng đang đi đến những cái giai đoạn cuối.
Để có thể thực hiện được và thậm chí là có khả năng là trong năm 2018 này.
Đó chính là cái EVFTA.
Tức là cái hiệp định thương mại tự do giữa EU và Việt Nam.
Thì có thể nói là hiện nay mặc dù là cái FTA chưa có.
Tuy nhiên thì chúng ta đã có những cái FTA song phương với một số nước.
Ở khu vực EU.
Và cái phát triển về cái thị trường dệt may của Việt Nam.
Các sản phẩm dệt may của Việt Nam đã đến được.
Có thể nói là khá nhiều các cái quốc gia với điều kiện khá là thuận lợi.
Ở khu vực EU.
Thì sau khi chúng ta có cái FTA này.
Tôi tin rằng nó sẽ tạo ra một cái bước đột phá.
Một cái cơ hội mới cho các cái doanh nghiệp dệt may.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của chúng ta trong cái thời gian tới.
Ông có thể cho biết là tốc độ tăng trưởng của ngành dệt may.
Tại các thị trường hiện nay như thế nào ạ?
Đối với các sản phẩm dệt may thì có một cái đặc điểm.
Có thể nói là rất là.
Rõ ràng đó là một cái sản phẩm thiết yếu.
Nên là mặc dù là.
Có những cái diễn biến bất lợi.
Về thương mại trên toàn cầu.
Khi mà cái cuộc chiến tranh thương mại.
Do Mỹ khởi động.
Đang có thể nói là tăng cái mức độ của nó.
Trong trường hợp là các biện pháp trả đũa.
Giữa Mỹ và Trung Quốc.
Có thể gây ảnh hưởng đến cái thương mại toàn cầu.
Thì nhìn chung do cái đặc điểm của cái sản phẩm dệt may.
Nên là nó sẽ không bị ảnh hưởng nhiều.
Bởi cái tốc độ tăng trưởng chung trên toàn cầu.
Như tôi đã nói, có khả năng là sẽ vẫn duy trì.
Cái quy mô tương tự như năm hai nghìn.
Tuy nhiên thì đối với mỗi một thị trường.
Sẽ có những cái thay đổi khác nhau.
Và đối với cả những cái sản phẩm dệt may của Việt Nam.
Khi chúng ta hướng tới các cái thị trường.
Mà chúng ta gọi là thị trường chủ lực.
Thị trường chiến lược.
Thì cũng sẽ có những cái thay đổi.
Về đánh giá chung thì tôi cho rằng.
Với cái bối cảnh như hiện nay.
Khi mà Mỹ có thể là mở rộng.
Các cái nhóm hàng, các cái mặt hàng.
Mà có thể là bị tăng thuế quan.
Từ phía các Trung Quốc chẳng hạn.
Thì trong đó có cái nhóm hàng dệt may.
Và do đó thì có thể đây là một cái cơ hội.
Mà nếu chúng ta nắm bắt tốt.
Thì chúng ta có thể tăng được cái thị phần của mình.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng rất là lưu ý.
Là bởi vì hiện nay trong cái tương quan.
Về thương mại giữa Việt Nam và Mỹ.
Thì chúng ta xuất siêu sang Mỹ khá là nhiều.
Tới hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Do đó thì mỗi một trường hợp.
Khi chúng ta thay đổi cái thị phần.
Hay là tăng cái quy mô xuất khẩu.
Sang một thị trường như thị trường Mỹ chẳng hạn.
Thì chúng ta cũng cần cân nhắc các biện pháp.
Để tránh làm sao.
Có thể là bị những cái rào cản mới.
Phát sinh khi mà chúng ta tăng được.
Cái quy mô đó.
Hiệp định thương mại tự do với cả EU.
Thì rõ ràng đây là một cái điều kiện rất là thuận lợi.
Để chúng ta cũng tăng được cái thị phần.
Cái quy mô xuất khẩu.
Sang cái thị trường EU.
Và gần đây.
Khi mà cái thị trường của Hàn Quốc.
Thị trường của Nhật Bản.
Có thể nói là cũng đang dành cho chúng ta.
Những cái ưu đãi.
Những cái ưu ái khá là lớn.
Liên quan đến xuất khẩu.
Những cái mặt hàng dệt may.
Thì như vậy có thể nói là.
Cái thị trường trọng điểm của Việt Nam chúng ta.
Là bao gồm Mỹ, EU, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Tôi đánh giá rằng.
Nó sẽ chiếm cái tỷ trọng lớn nhất.
Trong cái phần mà tăng.
Về cái quy mô xuất khẩu.
Như chúng ta đặt ra.
trong cái mục tiêu năm hai nghìn mười tám
Đối với các thị trường còn lại.
Thì rõ ràng là hiện nay Việt Nam.
Vẫn thực hiện các cái chiến lược.
Về mặt đa dạng hóa.
Các cái thị trường để xuất khẩu.
Thời gian qua thì chúng ta cũng đã nói.
Khá nhiều đến vấn đề sở hữu trí tuệ.
Trong ngành dệt may.
Vậy thì tại sao cần phải xây dựng?
Cũng như là phát triển cái tài sản trí tuệ.
Của ngành này.
Đối với ngành dệt may của chúng ta.
Thì cái vấn đề về sở hữu trí tuệ.
Chủ yếu liên quan đến hiện nay là.
Như tôi đã nói, tới khoảng trên 70%.
Trong các cái doanh nghiệp.
Mà xuất khẩu dệt may.
Về cái kim ngạch xuất khẩu.
Thì là do các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Họ trực tiếp quản lý và thực hiện.
Kể cả từ khâu đầu.
Cái khâu nguyên nhiên vật liệu cho đến.
Khâu tổ chức sản xuất.
Và cho đến cái khâu là xuất khẩu cuối cùng.
Và như vậy thì cái vấn đề về sở hữu trí tuệ.
Là cái vấn đề họ đặc biệt quan tâm.
Và hơn nữa thì cái sở hữu trí tuệ.
Cũng là một trong những cái nội dung cốt lõi.
Một trong những trụ cột trong các hiệp định.
Thương mại tự do mà chúng ta đã ký.
Với cả những cái thị trường chủ lực.
Cũng như là không chủ lực đối với những sản phẩm dệt may.
Do đó thì cái đầu tiên và quan trọng nhất.
Đó là vấn đề chúng ta phải thực thi.
Và bảo vệ cái quyền sở hữu trí tuệ đối với các sản phẩm dệt may để thông qua.
Đó chúng ta có thể thực hiện được các cái đơn đặt hàng, thực hiện các cái hoạt động gia công.
Trong các cái lĩnh vực dệt may.
Vấn đề thứ hai nữa thì đối với bản thân Việt Nam chúng ta.
Khi mà các doanh nghiệp dệt may.
Đặc biệt là các doanh nghiệp trong nước.
Xác định sẽ tham gia vào cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Ở những cái khâu, những cái mắt xích.
Mà có thể tạo ra được những giá trị gia tăng nhiều hơn.
Thì đó chính là khâu mà nó tạo ra.
Những cái sở hữu trí tuệ.
Những cái mẫu mã, những cái thương hiệu.
Lớn đối với những cái sản phẩm dệt may.
Thì trước mắt Việt Nam chúng ta vẫn lựa chọn.
Một cái chiến lược đó là chủ yếu phát triển.
Về vấn đề sở hữu trí tuệ các cái sản phẩm dệt may.
Là đối với cái thị trường trong nước.
Để làm sao mà giúp cho chúng ta có thể là.
Đẩy được các cái sản phẩm dệt may.
Từ các cái nước khác chiếm lĩnh.
Cái thị trường trong nước của Việt Nam chúng ta.
Thì đây là cái mà vấn đề tôi cho rằng cũng cần.
Có cái sự phát triển.
Các cái sản phẩm sở hữu trí tuệ đối với cái ngành dệt may.
Và cái này thì là cái sự.
Có thể nói phải đi đều bằng hai chân.
Kể cả từ phía bản thân các cái doanh nghiệp dệt may.
Cũng như là từ phía các cái cơ chế chính sách.
Và các cái cơ quan chức năng hữu quan của Việt Nam.
Với tất cả những điều kiện.
Mà ông đã phân tích thì để.
Trong năm nay chúng ta hoàn thành được.
Cái mục tiêu là tăng trưởng 10%.
Của ngành dệt may thì theo ông.
Là chúng ta sẽ phải cần chú trọng.
Tới những cái giải pháp nào? Tôi cho rằng cái đầu tiên.
Mà chúng ta cần phải tập trung.
Đó là làm sao mà chúng ta tăng.
Và đảm bảo được cái khả năng về giao hàng.
Hoàn thành tốt các cái đơn đặt hàng.
Kể về cả về chất lượng.
Cũng như là cái mức giá cả.
Cái vấn đề thứ hai đó là cái vấn đề.
Hiện nay cạnh tranh trong cái ngành dệt may.
Thì không chỉ liên quan đến.
Các cái điều kiện trước mắt mà nó còn liên quan.
Cái nền tảng lâu dài.
Đặc biệt khi mà cái tác động của cách mạng 4.0.
Thì làm sao mà chúng ta đưa được.
Các cái công nghệ hiện đại không chỉ đảm bảo.
Về chất lượng và thông qua đó còn tăng được.
Năng suất và giảm dần.
Cái việc là phụ thuộc vào cái lợi thế.
Về cái lao động giá rẻ.
Như trong cái ngành dệt may.
Cái thứ ba nữa, nó vừa là trước mắt vừa là lâu dài.
Đặc biệt là trong những tháng cuối.
của năm hai nghìn mười tám
Đó là các cái cơ quan chức năng.
Cũng như là bản thân các cái doanh nghiệp dệt may.
Cần hết sức là chú ý.
Phân tích, đánh giá, theo dõi.
Về diễn biến của cái cuộc chiến tranh thương mại.
Giữa Mỹ và Trung Quốc.
Và có khả năng là sẽ lan rộng ra.
Một số các cái khu vực cũng như là số thị trường khác.
Nó sẽ tác động như thế nào?
Tới cái thị trường dệt may nói chung.
Và tới cái thị trường dệt may.
Các cái sản phẩm dệt may của Việt Nam nói riêng.
Để thông qua đó chúng ta có thể tận dụng.
Nắm bắt được các cái cơ hội.
Cho cái việc xuất khẩu dệt may.
Đồng thời đó là ngăn chặn những cái nguy cơ.
Những cái thách thức có thể xảy ra.
Từ cuộc chiến tranh thương mại này. Vâng.
Thưa quý vị và các bạn, với những phân tích vừa rồi.
Của chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh.
Thì chúng ta đã có một cái nhìn.
Lạc quan hơn về việc hiện thực hóa.
Mục tiêu tăng trưởng 10%.
so với năm hai nghìn mười bảy
Của ngành dệt may Việt Nam.
Tuy nhiên trước mắt chúng ta là.
Quãng thời gian cuối năm.
Đây là thời điểm quan trọng.
Để giúp cho chúng ta có được mức tăng trưởng tốt.
Hy vọng là ngành dệt may.
Của Việt Nam sẽ thành công.
Trong việc hiện thực hóa mục tiêu này.
Một lần nữa cảm ơn chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.